Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, từ khi điện và xăng tăng giá, thị trường Việt Nam có xu hướng tăng theo trên diện rộng.
Nhất là khi giá vàng trong nước và thế giới cùng tăng, vật liệu xây dựng thiết lập mặt bằng giá mới.
Theo thông tin mới nhất, Standard Poor's vừa đưa ra nhận định BIDV là ngân hàng lớn nhất Việt Nam.
Xét về tổng tài sản với thị phần lớn trong lĩnh vực cho vay và tiền gửi, lần lượt là 14% và 13%.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Giá vàng thế giới và trong nước đều tăng, giá vàng giao ngay tại thị trường châu Á giao dịch.
Quanh mức trên 1.303 đô la Mỹ một ounce, tăng hơn 5 đô la Mỹ so với hôm qua.
Tại Việt Nam, giá vàng SJC trên thị trường tự do và doanh nghiệp cùng tăng từ 30.000 đến 50.000 đồng.
Một lượng so với chốt phiên trước. Tại thị trường tự do, giá vàng SJC giao dịch quanh mốc 36,41 đến 36.
tám triệu đồng một lượng, tăng 40.000 đồng một lượng. Chênh lệch giữa hai chiều mua bán ở mức
Đến 170.000 đồng một lượng. Thưa quý vị, từ đầu tháng 4 tới nay,
Thị trường lợn hơi liên tục tăng giá, tuy nhiên người chăn nuôi cũng nên cẩn trọng khi tái đàn bởi dịch tả.
Châu Phi vẫn còn diễn biến khá phức tạp. Theo vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương.
Tại miền Bắc, giá lợn hơi đã tăng thêm 7 đồng một kg, chạm ngưỡng 50 đồng một kg.
Các tỉnh miền Nam vẫn là khu vực có giá cao nhất cả nước, giao động từ 40.000 đến 51.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại Hà Nội tăng lên từ 42 đến 44 đồng một kg, tăng 5 đến 8 đồng một kg.
Sau biến động tăng giá điện, giá xăng đầu tháng 3 và tháng 4 này.
Nhiều mặt hàng dịch vụ đã bắt đầu phản ứng tăng giá.
Trên thị trường, giá nguyên vật liệu xây dựng như sắt, thép, xi măng và giá nhân công xây dựng cũng theo đà tăng lên.
Tại thị trường Hà Nội, thép tấm có giá 14.300 đồng một kg, sắt phi 6, phi 8 có giá 15.500 đến 15.700 đồng một kg.
Giá các mặt hàng gạch cát xây dựng cũng tăng giá 5% đến 7% so với tháng trước.
Giá cát xây dựng ở mức 390.000 đồng đến 400.000 đồng một mét khối, gạch đỏ từ 840 đến 900 đồng một viên.
Luôn trong tình trạng cung không đủ cầu.
Vật liệu xây dựng thiết lập mặt bằng giá mới tăng từ 5% đến 10%, công thợ tăng 50.000 một ngày lên mức 400.000 đồng một ngày.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành thông tư 03/2019 TT-NHNN sửa đổi, bổ sung thông tư 32/2013 TT-NHNN.
Hướng dẫn thực hiện quy định hạn chế sử dụng ngoại hối trên lãnh thổ Việt Nam.
Thông tư 03 bổ sung quy định về các trường hợp được sử dụng ngoại hối trên lãnh thổ Việt Nam.
Đối với người không cư trú thực hiện theo quy định.
Nhà đầu tư nước ngoài được đặt cọc, ký quỹ bằng ngoại tệ khi mua cổ phần tại doanh nghiệp nhà nước thực hiện cổ phần hóa.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 13 tháng 5 năm 2000.
Bộ Xây dựng đã có phản hồi chính thức về đề xuất bỏ quy định thu phí bảo trì 2% khi mua nhà chung cư của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Bộ Xây dựng, việc sử dụng quỹ nhà trung cư đang gây ra nhiều tranh cãi và là nguồn gốc của nhiều vụ tranh chấp trung cư.
Bộ Xây dựng quyết định giữ theo quy định hiện hành vì cho rằng điều quan trọng là phải có biện pháp quản lý công khai, minh bạch quỹ này.
Đặc biệt là cơ chế giám sát từ ban quản trị.
Bộ Xây dựng sẽ có phiên giải trình trước Ủy ban Pháp luật của Quốc hội về vấn đề này trong tháng 4 năm 2019.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV vừa được tổ chức định hạng tín nhiệm toàn cầu.
Standard Poor's nâng định hạng nhà phát hành dài hạn.
Theo đó, định hạng nhà phát hành dài hạn của BIDV tăng một bậc từ mức B cộng lên mức BB, triển vọng ổn định.
Cụ thể như sau: định hạng nhà phát hành dài hạn BB trừ, định hạng nhà phát hành ngắn hạn B, triển vọng, ổn định.
Theo S&P, việc nâng định hạng nhà phát hành dài hạn cho BIDV là động thái tiếp theo của S&P.
Sau khi nâng định hạng dài hạn của Việt Nam từ mức BB trừ lên mức BB.
Phản ánh tầm quan trọng của BIDV trong hệ thống các ngân hàng Việt Nam. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần với những thông tin mới nhất và thiết thực gửi đến quý vị và các bạn.